Vâng thưa quý vị, câu chuyện người điều khiển ô tô hất cảnh sát giao thông lên nắp capo tại Vĩnh Phúc.
Hay lao vào trực diện vào cảnh sát giao thông khi bị yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra tại Lào Cai.
Đã khiến cho cán bộ này bị thương nặng thì vẫn chưa hết nóng.
Và mới đây lại xảy ra hai vụ chống người thi hành công vụ tại Hà Nội và Đồng Nai.
Điều này cho thấy là số vụ chống người thi hành công vụ đang có chiều hướng gia tăng.
Đặc biệt là sự chống đối lực lượng cảnh sát giao thông đang thi hành công vụ.
Điều này thể hiện sự manh động, côn đồ và sự coi thường pháp luật của các đối tượng vi phạm.
tối ngày hai mươi sáu tháng hai tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số một phòng cảnh sát giao thông tông nga
Thành phố Hà Nội lập chốt đo nồng độ cồn trên đường Trần Nhật Duật, quận Hoàn Kiếm.
Tuy nhiên, khi tổ công tác yêu cầu tài xế ô tô xuống xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Thì người này bất ngờ tăng ga lao vào tổ công tác, hất một chiến sĩ cảnh sát giao thông lên nắp cabo rồi bỏ chạy.
Hành vi của lái xe khiến dư luận vô cùng bức xúc.
Phải chấp hành luật lệ giao thông mà lại đã vi phạm như thế mà lại đâm vào các chiến sĩ cảnh sát giao thông đội 1 như thế là hành vi như thế là rất là lên án. Thì đối với cả những cái vấn đề này thì lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô thì chúng tôi vẫn kiên quyết là xử lý nghiêm những cái trường hợp.
Mà đặc biệt là đối với những đối tượng mà có những biểu hiện không bình thường do đã sử dụng rượu bia hay các chất kích thích khác.
Với cái chủ trương là không có vùng cấm và không có trường hợp ngoại lệ.
Cũng trong ngày 26 tháng 2, tổ công tác số 4 Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tổ chức kiểm tra nồng độ cồn người lưu thông trên đường Võ Thị Sáu.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ, Thiếu tá Lâm Văn Lâm phát hiện một thanh niên điều khiển xe máy không biển số với dấu hiệu nghi vấn.
Nên ra tín hiệu yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên, thanh niên này không chấp hành hiệu lệnh mà cố tình chạy xe vượt qua thiếu tá Lâm.
Va chạm với đại úy Lê Ngọc Bảo Châu khiến đại úy Châu gãy chân phải.
Cái hành vi đấy thì theo luật của mình thì là đương nhiên là vi phạm pháp luật rồi.
Kể cả trong trường hợp mà chưa có bia rượu hay là gì thì cũng đã là cái hành vi gọi là đáng bị lên án rồi.
Tất cả những hành vi mà chống đối lăng mạ hay là chống đối người thi hành công vụ thì đã được quy định rất cụ thể.
Trong các văn bản pháp luật và căn cứ vào những cái dấu hiệu và những cái hành vi thì lực lượng chức năng chúng tôi phối hợp.
Với cả các cơ quan cảnh sát điều tra các cấp là củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, trong năm 2022, cả nước đã xảy ra 26 vụ chống người thi hành công vụ.
Làm 10 chiến sĩ cảnh sát giao thông bị thương.
Trong Bộ luật Hình sự, tội chống người thi hành công vụ với ba mức phạt là.
Cải tạo không giam giữ đến 3 năm, phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm hoặc phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Tùy theo tính chất và mức độ vi phạm.
Tuy nhiên theo các chuyên gia, so với tính chất nguy hiểm của hành vi này gây ra.
Thì mức hình phạt trên còn nhẹ, chưa đủ sức gian đe.
Trường hợp các lực lượng chức năng thực thi nhiệm vụ thì các cái người tham gia giao thông thì phải chấp hành nghiêm quy định pháp luật.
Và không được có hành vi chống đối lực lượng chức năng.
Đây cũng là một cái thể hiện cái ý thức không chấp hành pháp luật.
Và cái trường hợp này tôi nghĩ là phải được xử lý nghiêm túc về mặt pháp luật.
Ngoài cái xử lý hành chính thì căn cứ tính chất mức độ và hậu quả thì phải xử lý về hình sự.
Vậy, chỉ trong thời gian ngắn đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ chống người thi hành công vụ.
Tuy nhiên, những hành vi này đều bị xử lý nghiêm minh.
Đặc biệt, đã có những vụ cơ quan chức năng khởi tố về hành vi giết người.
Như vụ đối tượng lao vào khiến một đồng chí cảnh sát giao thông bị trọng thương xảy ra ở Lào Cai mới đây.
Các hành vi manh động này gây nguy hiểm cho lực lượng làm nhiệm vụ và cả cho người tham gia giao thông.
Thời gian tới, các lực lượng chức năng sẽ tăng cường xử lý nghiêm khắc đối với các hành vi vi phạm.
Đó là giải pháp cấp bách và cần thiết nhằm đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.